Virus viêm gan B và C là hai tác nhân chính liên quan đến bệnh lý suy gan cấp tính, xơ gan, ung thư gan.
Không chỉ là gánh nặng bệnh tật mà còn là gánh nặng kinh tế rất lớn đối với người bệnh và xã hội.
Để điều trị hai loại virus viêm gan này, Việt Nam cũng đã cập nhật những tiến bộ mới nhất trên thế giới.
Để áp dụng điều trị cho người bệnh. Đây cũng chính là nội dung chính trong hội thảo khoa học.
Cập nhật điều trị viêm gan virus B và C nhằm hưởng ứng Ngày viêm gan thế giới diễn ra.
Tại Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai vào sáng ngày 25 tháng 7.
Tại hội thảo, các chuyên gia đầu ngành về bệnh nhiệt đới đã trình bày báo cáo khoa học về những điểm mới.
Trong phương pháp điều trị viêm gan virus B và C hiện nay đang được áp dụng tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Đặc biệt đối với những đối tượng suy giảm miễn dịch và phụ nữ có thai.
Hiện viêm gan B vẫn phải điều trị lâu dài, tuy nhiên trong những năm gần đây có nhiều loại thuốc ức chế virus.
Được đưa vào sử dụng và đang được áp dụng tại nước ta.
Còn viêm gan virus C được cho là bệnh có thể điều trị khỏi nếu tuân thủ phác đồ điều trị của bác sĩ.
Nhiều loại thuốc mới ít tác dụng phụ, rút ngắn thời gian chữa bệnh cũng được cập nhật.
Với những thông tin tại hội thảo, các bác sĩ đã có thêm kinh nghiệm trong việc lên phác đồ điều trị cho bệnh nhân.
Và nhiều người dân cũng hiểu được tầm quan trọng của việc tiêm vaccine viêm gan B.
Cũng như phòng ngừa dự phòng hai loại virus này bằng cách hạn chế nguồn lây.